Cáo Lâm Văn Giai, sinh năm 1960, trú tại xóm Minh Khai, xã Đức Long, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, sau khi mua xe ô tô theo hình thức trả góp thông qua hợp đồng thế chấp tài sản tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Tiên Phong tại Hà Nội.
Và được cấp giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô biển kiểm soát 11A 05158 mang tên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gạch Tuy Nen Hòa An.
Sau đó Lâm Văn Giai đã chụp ảnh giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô và thuê in màu thành hai giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô giả.
Từ ngày 19 tháng 6 năm 2019 cho đến hết tháng 1 năm 2020.
Lâm Văn Giai đã sử dụng xe ô tô và giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô giả.
Để thế chấp vay số tiền 430 triệu đồng của một cửa hàng cầm đồ trên địa bàn huyện Hòa An.
Và 685 triệu đồng của một cửa hàng cầm đồ trên địa bàn phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng.
Đem tiền sử dụng vào mục đích cá nhân.
Tính đến nay, Giai chưa thanh toán bất kỳ khoản tiền gốc và lãi nào cho cửa hàng cầm đồ trên địa bàn phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lâm Văn Giai 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm tù về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hợp hình phạt 16 năm tù giam.
Đối tượng truy nã Trịnh Xuân Phương, sinh năm 1978, trú phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Nam bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Dương Tơ, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Phương là đối tượng truy nã đặc biệt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, từ năm 2016 đến năm 2018, Trịnh Xuân Phương giả danh giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng gỗ mỹ nghệ Phương Đà.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bốn bị hại với tổng số tiền hơn 720 triệu đồng.
Lợi dụng chức danh và công ty giả này, Trịnh Xuân Phương thường khoe mình làm công trình xây dựng lớn, có uy tín.
Lấy lý do thúc đẩy quá trình đầu tư kinh doanh.
Phương đã.
Nhiều lần mượn tiền của các bị hại.
Tháng 1 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Trịnh Xuân Phương về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhưng từ tháng 7 năm 2018, Phương đã trốn khỏi nơi cư trú.
Đến nay, đối tượng bị bắt giữ tại Phú Quốc.
Phòng cảnh sát hình sự hiện đã bản giao đối tượng Phương cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy nói chung.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ nói riêng.
Đang ngày đêm chiến đấu trên một mặt trận không tiếng súng, không tội phạm rình rập.
Nhưng mỗi lần xung trận, họ có thể đón nhận hiểm nguy bất cứ lúc nào.
Trong hoạt động thường ngày của những người lính cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Có những công việc rất lặng thầm, gian khổ nhưng rất đỗi nhân văn, nghĩa tình.
Đây là những hình ảnh mà chúng tôi vừa ghi lại được tại khu vực cầu 14 trên sông Sêrêpốk.
Giáp danh giữa hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Chỉ trong một ngày đã có hai người đến đây nhảy xuống sông và tự tử.
Và sau đó là cả một cuộc lặn tìm đầy gian khổ của các chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Chỉ tính từ năm 2014 đến nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã tiếp nhận tổ chức cứu nạn cứu hộ cho 105 vụ tai nạn tự tử.
Qua đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã điều động hơn 1.250 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia cứu nạn cứu hộ.
Trực tiếp cứu được 104 người và tìm vớt 78 thi thể những người tử vong.
Giao cho các gia đình có người bị nạn và các cơ quan chức năng để điều tra, khám nghiệm làm rõ các vụ việc.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã tổ chức thực hiện hàng trăm vụ cứu nạn cứu hộ.
Ví dụ như là tai nạn đuối nước, tai nạn giao thông hoặc là tai nạn rơi xuống giếng sâu, rồi sạt lở đất đá.
Với tinh thần đấy thì là chúng tôi đã làm công tác tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Rồi tập luyện hàng ngày để nâng cao cái bản lĩnh chính trị và sức chiến đấu.
Và nâng cao tinh thần nhiệt huyết cho cán bộ chiến sĩ.
Và bên cạnh đó cũng được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo.
Thì cũng luôn động viên, tạo điều kiện cho lực lượng chức năng là thực hiện nhiệm vụ.
Và cũng được người dân là rất là nhiệt tình ủng hộ và động viên tinh thần.
Ở Đắk Lắk, Tây Nguyên.
ở đắk lắc tây nguyên
Có nhiều đồi núi, sông suối, ao hồ phức tạp.
Vào 6 tháng mùa mưa còn có lũ quét và sạt lở đất.
Nên các vụ việc tai nạn chết đuối không chỉ xảy ra nhiều.
Mà việc cứu nạn cứu hộ, tìm vớt tử thi của những người lính cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cũng vô cùng gian nan và nguy hiểm.
Bản thân tôi là một cán bộ chiến sĩ trẻ của phòng cảnh sát phòng cháy cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Tôi luôn luôn học hỏi, trau dồi nâng cao kỹ năng nghiệp vụ, kiến thức chuyên môn.
Bản lĩnh chúng tôi là luôn luôn được nâng cao, sẵn sàng nhận mọi nhiệm vụ.
Khi được cấp trên giao cho hoàn thành xong nhiệm vụ.
Thì bản thân chúng tôi là cảm thấy rất là vui và hạnh phúc.
Khi là giúp được người dân cứu nạn cứu hộ kịp thời.
Mỗi vụ việc tai nạn hay tự tử xảy ra là nỗi đau đối với các gia đình có người thương vong, tử nạn.
Nên việc cứu được người hay tìm vớt được thi thể người thân.
Cho các gia đình cũng giúp họ vơi bớt những đau thương.
Thực sự thì mình thay mặt cho gia đình là rất là cảm ơn các anh.
Phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là cái đội tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Thực ra là đã không có ngại cái gian khổ.
Kể cả là chiều hôm qua, đêm hôm qua đã rất là nhiệt tình.
Đã tìm kiếm và đã tìm được cái xác của em tôi.
Thậm chí lúc nãy tôi rất là cảm động là kể cả anh em nó phải ăn mì tôm.
Rồi mì tôm khô luôn.
Rồi bây giờ tiếp tục đi tìm kiếm.
Thì thay mặt gia đình rất là cảm ơn các anh.
Trong guồng quay vội vã sôi động của cuộc sống đời thường.
Đâu đó trong rừng sâu, đồi rẫy, ao hồ, sông suối vắng vẻ.
Hàng ngày vẫn có những người lính cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ lặng thầm băng qua gian khổ hiểm nguy để cứu người bị nạn.
Những chiến sĩ không ngại gian khó, hết mình với sự bình yên.
Chowdhury sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp An Hòa, xã An Hảo, huyện Tịnh Biên của tỉnh An Giang về tội giết người.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới mép trái.
Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang.
Là đối tượng Châu Phi Run, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại ấp Vĩnh Tây, xã Vĩnh Trung, huyện Tịnh Biên của tỉnh An Giang.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Thị Cẩm Tú, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Trung, xã Mỹ Phú, huyện Châu Phú của tỉnh An Giang.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m55, sống mũi thẳng, dái tai vuông, nếp tai dưới thụt và có nốt ruồi.
Cách 1 cm dưới đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Bản tin 113 online cập nhật ngày hôm nay đến đây là kết thúc.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.